Vào lúc 1 giờ 30 phút sáng nay, sau nhiều giờ làm việc, tổ công tác của Bộ Giáo dục và Đào tạo đã kiểm tra xác minh về dấu hiệu bất thường tại kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018 trên địa bàn tỉnh Lạng Sơn, tiến hành rà soát các quy trình chấm thi, tổ chức thi và các quy trình khác.
Tổ trưởng tổ kiểm tra là ông Sái Công Hồng, Phó Cục trưởng Cục Khảo thí và Kiểm định Chất lượng Giáo dục, Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Trong suốt nhiều giờ đồng hồ, từ 10 giờ sáng ngày 19 tháng 7 đến 1 giờ 30 sáng ngày 20 tháng 7. Trong thời gian này, tổ công tác đã tiến hành các khâu như rà soát các quy trình chấm thi, tổ chức thi và các quy trình có liên quan.
Theo cái quy trình và đang thực hiện các quy trình. Và đến hiện tại thì chúng tôi cũng các bước tiến hành làm sao mà cố gắng là nhanh nhất để công bố cho cái sự yên tâm của các cháu, dư luận. Hiện nay chúng tôi đang tiếp tục rà soát các cái quy trình chấm thi. Trước đó, Ủy ban Nhân dân tỉnh Lạng Sơn đã có chỉ đạo Sở Giáo dục và Đào tạo khẩn trương và nghiêm túc đối chiếu, xem lại việc chấm các bài thi của 35 trường hợp có điểm cao bất thường.
Nếu phát hiện ra các sai phạm, tỉnh sẽ cương quyết xử lý nghiêm túc theo đúng quy định.